Xin chào quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Liên quan đến vụ việc đang gây phẫn nộ trong dư luận những ngày gần đây, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Đã yêu cầu xử lý nghiêm người vi phạm, không bỏ lọt tội phạm trong vụ nạn nhân nhỏ tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bị dạy dỗ bằng roi mây, gậy gỗ đến tử vong.
Văn phòng Chính phủ truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh.
Nêu rõ những ngày qua báo chí phản ánh vụ nạn nhân nhỏ tuổi ở phường 22 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận Bình Thạnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ người có liên quan.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các lực lượng khẩn trương điều tra vụ án.
Để xử lý nghiêm người vi phạm, không bỏ lọt tội phạm.
Tòa án nhân dân tối cao, Viện kiểm sát nhân dân tối cao chỉ đạo tòa, viện các cấp phối hợp chặt với cơ quan điều tra.
Để xử lý nghiêm các vụ án liên quan đến cố ý gây thương tích, tổn thương đến nạn nhân nhỏ tuổi.
Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng các bộ, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố được yêu cầu tăng cường giải pháp phòng.
Chống bạo lực, xâm hại trẻ em và chỉ đạo phòng ngừa hành vi xâm hại trẻ, bạo lực gia đình học đường.
Các đơn vị cần xử lý nghiêm trường hợp vi phạm, tổ chức, cá nhân bao che, chậm hoặc không xử lý vụ việc.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trung ương Đoàn, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và các tổ chức thành viên của mặt trận tuyên truyền, vận động hội viên, đoàn viên và toàn xã hội lên án mạnh mẽ.
Kịp thời phát hiện, tố giác hành vi, tăng cường giám sát việc thực thi pháp luật về bảo vệ trẻ em.
Theo điều tra, trong quá trình sống chung cùng bố và vợ sắp cưới của bố tại một căn hộ chung cư ở quận Bình Thạnh.
Nạn nhân nhỏ tuổi thường xuyên bị đánh, bị bắt làm việc nhà.
Nhiều tháng qua, các gia đình sống cạnh căn hộ của nạn nhân thường nghe tiếng nạn nhân bị mắng, khóc.
Một số người đã báo ban quản lý chung cư nhưng chuyện này vẫn tiếp diễn.
Vào chiều ngày 22 tháng 12, bé gái được đưa đi cấp cứu khi tim đã ngưng, trên người có nhiều vết thương.
6 ngày sau, Nguyễn Võ Quỳnh Trang, người bị cáo buộc đánh khiến nạn nhân tử vong.
Bị công an quận Bình Thạnh khởi tố, bắt tạm giam 2 tháng để điều tra về tội hành hạ người khác.
Cảnh sát xác định các vết bầm tím trên thi thể và vết thương cũ đã lành, có dấu hiệu cho thấy nạn nhân bị đánh.
Tại hiện trường, cảnh sát tìm thấy cây lau nhà bị gãy, nhiều đồ vật và dấu hiệu cho thấy từng bị đánh, bắt làm nhiều việc nhà.
Gia đình nạn nhân cũng đề nghị xử lý người bố vì cho rằng anh này cũng có trách nhiệm liên đới với sự ra đi đầy oan ức của con.
Mới đây, Công an quận Bình Thạnh ra lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Kim Trung.
Thái, 36 tuổi, là bố của nạn nhân, để điều tra về hành vi và vai trò của người này trong vụ án.
Nguyễn Kim Trung Thái bị cáo buộc là đồng phạm của người tình Nguyễn Võ Quỳnh Trang ra tay độc ác con ruột của mình dẫn đến tử vong.
Quyết định này chưa được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Ông Phạm Xuân Hiến, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Thạnh cho biết.
Mới nắm thông tin, chưa nhận được hồ sơ từ công an chuyển sang.
Trong vòng 12 giờ kể từ khi nhận được hồ sơ, chúng tôi mới phê chuẩn, ông nói.
Về vụ trút đòn roi dẫn đến tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh, đại biểu Quốc hội Phạm Văn Hòa.
Ủy viên Ủy ban pháp luật của Quốc hội nói rằng phải xử lý nghiêm minh.
Thậm chí cần áp dụng khung hình phạt nghiêm khắc nhất để răn đe.
Ông nhận định những vụ việc cố ý gây thương tích dẫn đến thương vong như ở thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Không phải là lần đầu xảy ra.
Gia đình tan vỡ, bố mẹ ly tán, cha lấy thêm vợ, mẹ đi lấy chồng.
Con cái bơ vơ rồi bị ruồng bỏ, cha dượng cố ý gây thương tích con riêng.
Của vợ, mẹ kế dạy dỗ con chồng đã và đang xảy ra ở nhiều nơi.
Thậm chí còn xảy ra tình trạng bố đẻ ra tay với con gái, dẫn đến cái kết thương tâm như ở thành phố Hà Nội vừa qua.
Những vụ việc như vừa qua ở tp Hcm thực sự gây bức xúc trong dư luận, rất đáng bị lên án.
Phải khẳng định đây là hành vi vi phạm đạo đức xã hội dẫn đến vi phạm về mặt hình sự.
Hành vi của Võ Nguyễn Quỳnh Trang thật phi nhân tính, tàn ác.
Và vô cảm, không thể chấp nhận được.
Đây là vấn đề hết sức nghiêm trọng, gây bức xúc dư luận, luôn bị xã hội lên án.
Bởi vậy, ai vi phạm thì phải xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật hiện hành.
Đặc biệt phải truy cứu trách nhiệm hình sự và áp dụng khung hình phạt nghiêm khắc nhất.
Trong bộ luật hình sự với những đối tượng này để phòng ngừa, răn đe.
Cảnh tỉnh những ai có hành vi cố ý gây thương tích, nhất là với trẻ em đang sống trong cùng một gia đình.
Trong vụ việc này, rõ ràng phải xem xét đến hành vi và trách nhiệm của bố cháu.
Ông bố biết hành vi tàn độc của người phụ nữ kia mà không có biện pháp ngăn chặn.
Tại sao khi con gái ở với mình mà mặc nhiên cho vợ sắp cưới đối xử với con như vậy?
Quá trình sống chung như vậy, ông bố có biết con gái bị dạy dỗ bằng đòn roi hay không?
Ông Hòa cho biết, theo tôi, cơ quan điều tra truy tố cần phải xem xét hành vi của ông bố này.
Xem vi phạm đã đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự không hay là phải xử lý vi phạm hành chính.
Nhưng dù xét ở góc độ nào thì ông bố cũng không thể vô can. Ông bố không trực tiếp thực hiện hành.
Vi nhưng lại thiếu trách nhiệm để người phụ nữ ấy, dẫn đến sự ra đi thương tâm của cháu.
Rõ ràng là người bố cũng phải có trách nhiệm liên đới trong vụ việc này.
Có lẽ các tổ chức chính trị xã hội như khối mặt trận và các đoàn thể cần phải chủ động vào cuộc.
Nắm rõ từng trường hợp cụ thể ở địa phương, chẳng hạn hội phụ nữ cần phối hợp với chính quyền.
Địa phương xem có những trường hợp nào gia đình ly hôn rồi tái hôn.
Dẫn đến tình trạng con anh, con em, con chúng ta, rồi dẫn đến tình trạng con riêng của vợ.
Hoặc chồng bị đối xử tàn độc. Chính quyền và các cơ quan đoàn thể cần phải nắm rõ từng trường hợp.
Cụ thể để có giải pháp bảo vệ, ngăn chặn những trường hợp đáng tiếc xảy ra. Đối với công nhân ở.
Trọ ở những chung cư càng phải nắm rõ điều này. Mặt trận và các đoàn thể trong hệ thống chính trị.
Cơ sở không thể thờ ơ và cũng phải có trách nhiệm trong việc này. Càng đi sâu vào vụ việc.
Chúng tôi lại càng không dám tin những con người tri thức văn minh là có thể hành động một cách ác.
Độc đến như vậy. Và thưa quý vị, hổ dữ không ăn thịt con, hành vi của người cha trong vụ việc càng.
Khiến cho dư luận phẫn nộ hơn khi thừa nhận là đồng tình với biện pháp dạy dỗ bằng roi gậy của người.
Mới đây, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các cơ quan chức năng cần phải tiếp tục làm.
Rõ thêm vai trò, trách nhiệm của ông NKTT, cha ruột của cháu A, để từ đó có thể xử lý.
Đúng người, đúng tội theo quy định của pháp luật. Hội Bảo vệ quyền của trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã.
Gửi công văn đến Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Cục Trẻ em, Bộ Lao động Thương.
Binh và Xã hội và các đơn vị có liên quan yêu cầu làm rõ vai trò, trách nhiệm của người cha ruột.
Trong vụ bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ bạo hành. Theo đó, hội đã gửi đến cơ quan chức năng nêu.
Trên nhằm tăng cường các hoạt động can thiệp và bảo vệ quyền trẻ em, nhất là trong bối cảnh.
Cả nước đang phẫn nộ trước hành vi của người dì ghẻ đối với cháu NTVA, 8 tuổi, ngụ tại phường 22.
Quận Bình Thạnh. Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các cơ quan ban ngành tập trung nỗ lực giải quyết.
Đồng thời Công an quận Bình Thạnh đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang, vợ sắp cưới của ông NKTT là cha ruột của cháu A, về hành vi hành hạ người khác.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận đơn.
Của bà NTH là mẹ ruột của cháu A về việc tố cáo trực tiếp ông NKTT và bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Có hành vi tác động vật lý với cháu A. Hội đã giao cho chi hội luật sư, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận và thực hiện trợ giúp pháp lý theo quy trình.
Để hạn chế đến mức thấp nhất các hành vi tương tự có thể xảy ra sau này, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm.
Kiến nghị Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Cục trẻ em của Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Và các đơn vị có liên quan các vấn đề sau.
Các cơ quan chức năng tiếp tục phối hợp sớm hoàn tất quá trình điều tra để chuyển sang truy tố và xét xử nghiêm minh.
Trong thời gian nhanh nhất có thể.
Ngoài vai trò trực tiếp của bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang, cần tiếp tục làm rõ thêm vai trò trách nhiệm của ông NKTT.
Cha ruột của cháu A để từ đó xử lý đúng người, đúng tội theo quy định của pháp luật.
Việc xét xử cần công khai diễn biến và kết quả cụ thể trong khả năng có thể.
Và luật pháp cho phép để người dân của Tp Hcm.
Và cả nước được biết, qua đó nhằm truyền thông mang tính răn đe.
Làm bài học cho các đối tượng đã và đang có hành vi cố ý gây tổn hại đến các nạn nhân nhỏ tuổi.
Phía cơ quan bảo vệ trẻ em cần tăng cường các hình thức truyền thông.
Cả trực tiếp và gián tiếp, trong đó chú trọng truyền thông nhóm nhỏ.
Tại cơ sở, cộng đồng dân cư, các nhóm gia đình.
Cụ thể phối hợp báo đài, thông tin qua nền tảng mạng xã hội.
Mở chuyên mục tọa đàm hay diễn đàn, qua đó nhằm nâng cao nhận thức.
Để bảo vệ trẻ em, cho người thân, để mọi người có ý thức được.
Đâu là hành vi vi phạm quyền trẻ em, nếu vi phạm thì hành vi đó sẽ bị xử lý như thế nào.
Cơ quan truyền thông phối hợp với cơ quan bảo vệ trẻ em cần đẩy mạnh.
Việc kêu gọi toàn thể các cơ quan, ban ngành và người dân đẩy mạnh tố cáo.
Khi phát hiện vụ việc với cơ quan chức năng như công an, cán bộ trẻ em.
Cơ quan lao động thương binh xã hội các cấp, trung tâm công tác xã hội.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em, Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em.
Hoặc các tổ chức chính trị xã hội tại địa phương như đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Cuối cùng, Hội Bảo vệ quyền trẻ em cho rằng gia đình phải là nơi bảo vệ trẻ em một cách tốt nhất.
Cha mẹ có thể ly hôn, không sống được với nhau, các cháu có thể không có được một gia đình hoàn thiện.
Nhưng tất cả các quyết định của người lớn phải vì lợi ích tốt nhất của trẻ em.
Hạn chế đến mức thấp nhất tác động và ảnh hưởng đến trẻ em.
Sự vô trách nhiệm của gia đình đối với trẻ em trong nhiều tình huống chính là tội ác.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung nỗ lực và phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Tổ chức có liên quan tiếp tục triển khai nhiều mô hình, chương trình, dự án có liên quan.
Nhằm bảo vệ trẻ em, giúp hạn chế đến mức thấp nhất các nguy cơ có thể xảy ra đối với các em trong tương lai.
Thưa quý vị, có thể những trường hợp như cháu VA vẫn đang diễn ra mỗi ngày.
Và không chỉ có một dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang đang dùng đòn roi để dạy dỗ trẻ.
Tâm lý yêu cho roi cho vọt, ghét cho ngọt cho bùi.
Dù là cố ý hay vô tình cũng khiến cho trẻ chịu nhiều tổn thương.
Nhưng còn cần bao nhiêu nạn nhân đáng thương nữa xuất hiện?
Ý thức dạy dỗ con cái của chúng ta mới thay đổi.
Cần bao nhiêu vụ đau lòng nữa xảy ra thì người lớn mới thực sự biết yêu thương đúng cách con trẻ?
Vụ việc này là một hồi chuông cảnh tỉnh cho những hành vi đang thờ ơ.
Coi nhẹ hay thậm chí là đang trực tiếp gây nên những hậu quả của đòn roi đến các nạn nhân nhỏ tuổi.
Các cơ quan chức năng đã lên tiếng và hy vọng những hành vi mất nhân tính này.
Sẽ phải chịu bản án thích đáng của pháp luật.
Những tin tức về vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu quan tâm đến vụ án này, quý vị đừng quên chia sẻ video.
Đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để tiếp tục đón xem.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.